Dự án mở rộng nhà máy thủy điện Hòa Bình dự kiến sẽ được khởi công vào quý 4 năm 2020 và phấn đấu hoàn thành vào năm 2023.
Hiện các đơn vị liên quan đang gấp rút hoàn thành những thủ tục cần thiết để thực hiện dự án.
Dự án nhà máy Thủy điện Hòa Bình mở rộng do Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN làm chủ đầu tư với tổng mức đầu tư 9.220 tỷ đồng.
Trong đó, nguồn vốn chủ đầu tư đối ứng 30%, vốn vay thương mại 70%.
Dự án có công suất 2 x 240 MW với sản lượng điện khoảng 488,3 triệu kwh một năm.
Dự án được dự kiến khởi công vào quý 4 năm 2020 và hoàn thành vào năm 2023.
Đến nay, công tác lập thiết kế kỹ thuật và các báo cáo chuyên ngành của dự án đã cơ bản hoàn thành.
Cơ quan tư vấn nước ngoài trợ giúp đang thực hiện rà soát, dự kiến hoàn thành thiết kế kỹ thuật và cung cấp hồ sơ cho tư vấn thẩm tra độc lập trong tháng 11 năm 2019.